Báo Nhân dân đã tổ chức tọa đàm trực tuyến Phát triển thị trường lao động hiện đại tới năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Những năm qua tuy có những bước phát triển, nhưng thị trường lao động vẫn còn thiếu sự liên thông.
Chất lượng thông tin về lao động và việc làm chưa cao, thiếu kết nối hoặc đứt gãy.
Qua thảo luận, các chuyên gia khách mời cho rằng hai đề án đang lấy ý kiến phải đưa ra được những giải pháp.
Để xây dựng một thị trường ổn định, hài hòa và bền vững.
Bên cạnh đó, cần đào tạo lại cho người lao động để họ vẫn có cơ hội tìm công việc khác khi bị tác động bởi cách mạng công nghiệp 4.